Những dấu hiệu lợi ích nhóm trong sản xuất, phát hành sách giáo khoa.
Việc phát hành các bộ sách, trong đó có tài liệu tham khảo, cũng đang được mở rộng điều tra.
Đồng thời, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu Bộ Công an.
Tập trung làm rõ vấn đề giá thành sách giáo khoa hiện nay.
Theo dư luận là cao hơn với khả năng chi trả của người lao động.
Thưa quý vị, trong khi đó cũng trong chiều ngày 30 tháng 6.
Thì Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã tuyên án đối với nguyên phó giám đốc.
Sở Khoa học Công nghệ tỉnh Đồng Nai cùng 4 bị cáo liên quan.
Theo đó, bị cáo Nguyễn Quang Tuấn, cựu giám đốc Trung tâm ứng dụng công nghệ sinh học Đồng Nai.
Bị tuyên phạt 13 năm tù.
Nguyễn Hồng Đăng Khoa, nguyên giám đốc công ty nhà Nguyễn nhận mức án 12 năm tù.
Cùng với tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Ngoài ra các bị cáo Nguyễn Ngọc Phương, nguyên Phó Giám đốc Sở Khoa học Công nghệ Đồng Nai.
Lê Thị An Nhiên, nguyên Phó Giám đốc Trung tâm ứng dụng Công nghệ Sinh học Đồng Nai.
Và Trần Thị Huỳnh Hương, nguyên trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Khoa học Công nghệ.
Bị tuyên án về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị xử phạt từ 1 năm 6 tháng tù đến 3 năm tù nhưng cho hưởng án treo.
Theo cáo trạng năm 2008, Ủy ban nhân dân tỉnh thành lập Trung tâm ứng dụng công nghệ sinh học Đồng Nai.
Quá trình lập hồ sơ triển khai thực hiện dự án nhân rộng mô hình sản xuất rau quả trong nhà.
Trong nhà màng theo tiêu chuẩn VietGAP và dự án nhà màng nông nghiệp.
Các bị can và một số cá nhân khác đã có nhiều sai phạm trong việc quản lý.
Sử dụng tài sản nhà nước, không thực hiện đúng trách nhiệm.
Nhiệm vụ được giao gây thiệt hại đặc biệt nghiêm trọng cho ngân sách nhà nước.
Với tổng số tiền hơn 28 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát đường thủy Công an tỉnh An Giang cho biết.
Đơn vị vừa phối hợp cùng với lực lượng chức năng tuần tra phát hiện bắt quả tang một xà lan.
Chở quá tải trên sông Tiền và sử dụng hóa đơn không hợp pháp.
Trước đó, thực hiện kế hoạch phối hợp đấu tranh phòng chống tội phạm.
Và vi phạm pháp luật về khoáng sản trên đường thủy nội địa.
Tổ công tác tại trạm cảnh sát đường thủy Tân Châu tiến hành kiểm tra xà lan sg.
Do ông Nguyễn Văn Nhãn điều khiển chở cát sông đang lưu thông trên sông Tiền.
Đoạn thuộc thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện xà lan trên chở quá vạch giấu nước an toàn.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Nhãn có xuất trình được hóa đơn giá trị gia tăng.
Tuy nhiên, qua tra cứu phát hiện hóa đơn trên không hợp pháp.
Hiện tổ công tác đang tiếp tục phối hợp cùng với công an thị xã Tân Châu.
Và Tri cục Thuế khu vực Tân Châu, An Phú xác minh làm rõ nguồn gốc hóa đơn.
Và số cát trên xà lan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Và chiều qua, Sở Xây dựng tỉnh Lâm Đồng đã có báo cáo nhanh sơ bộ.
Về nguyên nhân sự cố gây sạt lở ta luy làm ảnh hưởng trực tiếp đến tính mạng.
Và tài sản của các hộ dân tại hẻm 36 Hoàng Hoa Thám.
Phường 10 thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng.
Hai nguyên nhân xảy ra sự cố là do mưa liên tục với lưu lượng lớn.
Và chủ đầu tư đang triển khai công tác đắp đất để tạo mặt bằng thi công.
Lượng nước thấm xuống cộng với khối lượng đất đắp sau lưng tường chắn lớn.
Làm gia tăng áp lực lên ta lui, gây mất khả năng chịu lực.
Dẫn đến sạt lở ta luy bê tông chắn đất, gây sạt lở đất và sụp đổ công trình.
Theo hồ sơ pháp lý, khu đất trên do bốn hộ gia đình quản lý sử dụng.
Có diện tích khoảng hơn 2.100 m hai.
Các hộ này đang đắp đất để tạo mặt bằng thi công.
Hạng mục ta lui đã hoàn thành thi công cách đây khoảng một năm.
Tổng chiều dài ta luy trong hồ sơ là 381 m, chiều cao ta luy 13,4 m.
Giật thành ba cấp từ 4 đến 4,7 mét.
Đối với phần ta luy còn lại có một số vết nứt trên bề mặt đất đắp.
Tại đỉnh Ta Lui có nguy cơ tiếp tục gây sạt trượt, gây mất an toàn xung quanh khu vực.
Vụ sạt lở ta luy xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng ngày 29 tháng 6.
Đã khiến 5 người bị thương, 2 người thiệt mạng.
Một công trình hộ dân đã bị trôn vùi, sụp đổ toàn bộ.
Ba công trình của hộ dân bị ảnh hưởng hư hỏng.
Hạ tầng điện nước, đường giao thông trong khu vực vẫn bị hư hỏng.
Đoạn ta lui bị sụp đổ một phần.
Thưa quý vị khán giả, tài khoản ngân hàng là một trong những thông tin.
Dữ liệu cá nhân quan trọng.
Tuy nhiên, thời gian gần đây lại đang bị đem ra mua bán trao đổi trái phép tràn lan trên mạng xã hội.
Những tài khoản ngân hàng này đã trở thành công cụ cho các đối tượng thực hiện.
Những hành vi vi phạm pháp luật như nhận tiền lừa đảo, gian lận, rửa tiền.
Chuyển nhận tiền đánh bạc gây ra không ít hậu quả cho xã hội.
Các cơ quan chức năng và các ngân hàng cũng đã nhiều lần ra khuyến cáo.
Về bẫy mua bán tài khoản ngân hàng, cảnh báo người dân tuyệt đối không thực hiện.
Các hành vi mua bán, trao đổi, cho tặng, cho mượn, cho thuê tài khoản thanh toán và thẻ ngân hàng.
Hàng loạt hội nhóm và bài đăng ngay lập tức xuất hiện khi tìm kiếm từ khóa.
Mua bán tài khoản ngân hàng trên mạng xã hội Facebook.
Đây là một nhóm hoạt động công khai với hơn 100.000 thành viên.
Các bài đăng mua bán đủ loại tài khoản các ngân hàng khác nhau được cập nhật liên tục.
Thậm chí, việc tìm mua cả số lượng lớn tài khoản ngân hàng theo tên yêu cầu cũng được đáp ứng. Không.
Tài khoản, thẻ ATM Visa cũng được quảng cáo sẵn sàng phục vụ theo yêu cầu.
Khi mà các cái tài khoản ngân hàng được giao bán và được chuyển qua những cái người sử dụng mà không phải là chính chủ.
Thế thì sẽ có khi mà xảy ra những cái vụ việc mà liên quan đến tài khoản ngân hàng.
Thì các cơ quan chức năng rất là khó để xác định xem là cái người chủ thực sự của cái tài khoản đấy là ai.
Và khi đó thì các cái khâu về điều tra cũng như là thu hồi cái tài sản nếu như mà bị thất thoát.
Thông qua các tài khoản này nó trở nên rất là khó khăn.
Và nó ảnh hưởng đến tình hình trật tự an ninh xã hội.
Các đối tượng thường lợi dụng danh nghĩa nhân viên ngân hàng để vận động người dân mở tài khoản miễn phí hoặc mức phí thấp.
Sau đó thỏa thuận mua hoặc thuê lại của chủ tài khoản.
Từ đó phân phối lại trên các mạng xã hội để thu lời bất chính.
Trong vụ việc gần đây, lực lượng chức năng còn phát hiện sự tham gia tiếp tay của các nhân viên ngân hàng.
Trong việc mua bán trái phép tài khoản ngân hàng.
Việc lộ lọt các cái thông tin cá nhân không chỉ xuất phát từ các cái hiểm họa.
Trên không gian mạng liên quan tới mã độc hoặc các yếu tố công nghệ.
Mà lại có thể xuất phát từ những cái yếu tố con người, là những người quản lý những cái hệ thống thông tin đó.
Và là những người trực tiếp tiếp nhận xử lý các cái thông tin đó.
Các cái tổ chức, các cái doanh nghiệp cần phải nâng cao cái ý thức và để bảo vệ cái thông tin của khách hàng.
Người cho thuê, cho mượn, mua bán tài khoản thanh toán, thẻ ngân hàng.
Có thể bị xử lý hình sự theo quy định tại Điều 291 Bộ Luật Hình sự.
Với mức phạt cao nhất từ 200 đến 500 triệu đồng.
Hoặc phạt tù từ 2 đến 7 năm.
Theo luật sư Nguyễn Đại Hải, hiện nay hành lang pháp lý liên quan đã đầy đủ.
Tuy nhiên, cần phải nâng cao nhận thức của người dân về tính nguy hiểm.
Của việc mua bán cho thuê thông tin cá nhân, tài khoản ngân hàng.
Có thể nhận thức của người dân bây giờ là chưa đầy đủ, chưa hiểu rõ.
Về tính chất mức độ nguy hiểm của việc cung cấp tài khoản cá nhân của mình.
Cho người khác để sử dụng.
Vì thế, người dân phải nâng cao được nhận thức khi họ sử dụng tài khoản thẻ của mình.
Là bất hợp pháp rồi.
Và hơn nữa, phải tuyên truyền được rằng người dân rằng.
Nếu mà mình có cái hành vi bán, cung cấp thông tin tài khoản ngân hàng cho người khác đấy.
Cũng là một hành vi vi phạm pháp luật, cũng có thể cấu thành tội hình sự.
Đặc biệt, từ ngày 1 tháng 7, Nghị định 13 về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Sẽ chính thức có hiệu lực.
Theo các chuyên gia công nghệ, đây sẽ là cơ sở quan trọng để chủ thể dữ liệu.
Cũng như các bên liên quan phải thực hiện các nghĩa vụ.
Nhằm ngăn chặn các hành vi xâm phạm dữ.
Cá nhân, trong đó có việc mua bán trái phép tài khoản ngân hàng. Các cái bên xử lý dữ liệu cũng như là lưu trữ dữ liệu thì sẽ phải có cái trách nhiệm, đặc biệt là các cái bên trước đây thì họ có thể cung cấp cái dữ liệu này cho bên thứ ba để khai thác, ví dụ như là quảng cáo hay là chào mời những cái dịch vụ về bất động sản hay là giáo dục. Đấy, thế thì với cái nghị định mới thì các cái bên thứ ba không dễ dàng được tiếp cận những cái nguồn dữ liệu này. Và như vậy thì các cái bên lưu trữ và xử lý dữ liệu sẽ phải có những cái quy định, phải tuân theo các cái quy định này. Và như vậy thì chúng ta sẽ hạn chế được cái tình trạng về thất thoát, lộ lọt dữ liệu.
Về phía người dân, cần nâng cao ý thức trong việc mở, sử dụng, quản lý tài khoản thanh toán.
Thẻ ngân hàng. Tuyệt đối không thực hiện các hành vi mua bán, trao đổi, cho tặng, cho mượn.
Cho thuê tài khoản thanh toán, thẻ ngân hàng, giấy tờ tùy thân.
Người dân cũng cần hạn chế chia sẻ các thông tin cá nhân trên môi trường mạng.
Để tránh bị các đối tượng lợi dụng thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Trong báo cáo với chính phủ, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết.
Sẽ tổ chức kiểm điểm trách nhiệm của các tổ chức cá nhân liên quan đến việc thiếu điện.
Tại miền Bắc dẫn đến phải tiết giảm điện trong thời gian qua.
Về khả năng cung ứng điện thời gian tới, EVN cho biết việc cấp điện tại miền Bắc.
Tiếp tục gặp nhiều khó khăn, đặc biệt giai đoạn cuối mùa khô khi mức nước.
Ở các hồ thủy điện xuống thấp.
qua giả soát tổ chức kiểm điểm trách nhiệm của các tổ chức cá nhân
Ở khu vực miền Bắc, dự báo nhu cầu phụ tải tăng xấp xỉ 10% một năm.
Tương ứng tăng thêm 2.400 đến 2.900 MW một năm, trong khi các nguồn điện mới dự kiến.
Đưa vào thêm trong năm 2024 khoảng 780 MW, EVN đang và sẽ triển khai các giải pháp.
Để đảm bảo cung ứng điện cũng như sẽ có các kiến nghị đối với Thủ tướng Chính phủ.
Các bộ ngành và sẽ xin báo cáo chi tiết theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Hơn 5 triệu người được điều chỉnh lương cơ.
Sở lương hưu từ ngày hôm nay, ngày mùng 1 tháng 7, mức cao nhất tăng 20.
Theo Nghị định số 24/2023, từ ngày 1 tháng 7, mức lương cơ sở đối với cán bộ công chức.
Viên chức và lực lượng vũ trang tăng từ 1.490.000 đồng lên 1.800.000 đồng một tháng.
Mức tăng hơn 20,8%. 9 nhóm đối tượng được điều chỉnh lương cơ sở từ hôm nay.
Gồm cán bộ công chức từ trung ương đến cấp huyện, cán bộ công chức cấp xã.
Viên chức trong các đơn vị sự nghiệp công lập, người làm các công việc theo chế độ hợp đồng lao động.
Quy định tại Nghị định số 111/2022, người làm việc trong chỉ tiêu biên chế tại các hội.
Được ngân sách nhà nước hỗ trợ kinh phí hoạt động, sĩ quan, quân nhân chuyên nghiệp, hạ sĩ quan.
Binh sĩ, công nhân viên chức quốc phòng và lao động hợp đồng thuộc Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Cũng thuộc đối tượng được điều chỉnh lương.
Giá ga tiếp tục mà giảm lần thứ hai liên tiếp.
Hoa sen ngàn cánh bông khổng lồ.
Được ưa chuộng là những thông tin giá cả tiêu dùng sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Nhiều doanh nghiệp kinh doanh ga thông báo điều chỉnh giảm giá mặt hàng này từ ngày 1 tháng 7.
Theo đó, mỗi bình ga loại 12 kg đến tay người tiêu dùng sẽ giảm khoảng từ 18 đến 18.500 đồng tùy thương hiệu.
Đơn cử, Sài Gòn Petro giảm 18.500 đồng một bình 12 kg và giá bán lẻ đến tay người tiêu dùng là 347.000 đồng một bình.
Ga City Petro cũng thông báo mức giảm 18.000 đồng một bình 12 kg.
Giá bán lẻ đến tay người tiêu dùng ở mức 385.000 đồng một bình 12 kg, 1.443.500 đồng một bình 45 kg.
Khi mới xuất hiện trên thị trường, giống hoa sen ngàn cánh gây sốt được nhiều người tìm mua về trồng.
Giá một củ giống sen loại này giao động từ 400.000 đến 500.000 đồng.
Giá bông hoa sen loại này cũng đắt gấp từ 5 đến 7 lần sen thường, có khi lên tới 150.000 đến 200.000 đồng năm bông.
Tuy nhiên thời điểm này, hoa sen ngàn cánh với bông khổng lồ.
Có giá chỉ bằng nửa năm ngoái nên sen ngàn cánh luôn trong tình trạng cháy hàng.
Đặc biệt, những ngày số lượng sen về ít, người bán còn phải khất nợ đơn khách đặt.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác đến từ trường quay phía Nam.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, Sở Quy hoạch Kiến trúc Thành phố Hồ Chí Minh vừa công bố.
Báo cáo tổng kết về việc thực hiện giữa nhiệm kỳ.
Trong đó thì nêu rõ về việc đề án phát triển hạ tầng công nghiệp của thành phố.
Theo báo cáo, Thành phố Hồ Chí Minh đã thành công trong việc là thu hút một số dự án đầu tư quan trọng vào các khu công nghiệp.
Tiêu biểu như dự án của công ty trách nhiệm hữu hạn phát triển công nghiệp BW Tân Phú Trung.
Với vốn đầu tư 80,6 triệu đô la Mỹ, dự án trạm nghiền Chin Phong.
Chi nhánh Hiệp Phước.
Vốn đầu tư tăng 20.

Dự án sản xuất pin lithium có vốn đầu tư 90 triệu đô la Mỹ.
Đồng thời thành phố cũng thu hút các ngành nghề phát triển tập trung như bất động sản.
Điện tử, cơ khí, trang trí nội thất, dược, dịch vụ công nghiệp, dịch vụ dệt may.
Bao bì thực phẩm, phần mềm vào các khu công nghiệp.
Ban quản lý đường sắt đô thị Thành phố Hồ Chí Minh vừa báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố.
Và Sở Giao thông Vận tải về việc kế hoạch thực hiện các nội dung, nhiệm vụ trọng tâm.
Thời điểm hoàn thành thi công dự án này là cuối quý 4 năm 2024.
Thời gian thông báo khiếm khuyết, bảo hành công trình xây dựng của các nhà thầu.
Từ năm 2024 đến hết năm hai nghìn hai mươi năm.
Thời gian hỗ trợ vận hành và bảo dưỡng từ năm 2024 đến hết năm hai nghìn hai mươi năm.
Dự kiến sẽ được thực hiện vào tháng 9 và khai thác thử toàn tuyến vào tháng 12 năm.
Đến nay, tổng khối lượng thực hiện của dự án đã đạt 95.
Để công trình về đích đúng hẹn vào cuối năm nay, kế hoạch thực hiện các gói thầu thi công.
Và công tác thử nghiệm chuyển giao vận hành đã được xây dựng cụ thể.
Ban quản lý đường sắt đô thị tp hcm cũng cho biết đơn vị sẽ phối hợp với công ty trách nhiệm.
Hữu hạng một thành viên đường sắt đô thị số 1 triển khai công tác đào tạo vận hành.
Và bảo trì xây dựng quy trình, định mức và đơn giá cho công tác vận hành và bảo trì.
Ngoài ra, Ban quản lý đường sắt đô thị tp hcm cũng sẽ phối hợp với Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Thực hiện đăng kiểm phương tiện đoàn tàu.
Theo báo cáo gần đây của Trung tâm Kiểm soát bệnh tật Tp Hcm, có khoảng là 370.000 người lao động.
Tiếp xúc với yếu tố có hại nguy hiểm. Tuy nhiên thì chỉ 90.000 người được khám phát hiện bệnh nghề nghiệp.
Để tăng cường chăm sóc sức khỏe cho người lao động, Ủy ban Nhân dân thành phố đã ban hành kế hoạch.
Số 2689 về triển khai thực hiện chương trình.
Chăm sóc và nâng cao sức khỏe người lao động giai đoạn
Theo đó, mục tiêu cần đạt vào năm 2023 là 50% người lao động tại các cơ sở lao động.
Có nguy cơ mắc bệnh nghề nghiệp được tiếp cận thông tin về yếu tố có hại.
Biện pháp phòng chống và được khám phát hiện sớm bệnh nghề nghiệp vào năm 2000.
Tiến tới đạt 100% vào năm 2025.
Để đạt được mục tiêu đề ra theo kế hoạch, cơ quan y tế có tầm quan trọng.
trong việc chăm sóc sức khỏe
Sức khỏe người lao động thông qua các hoạt động như.
Theo dõi sức khỏe, giám sát việc tuân thủ các quy định về an toàn vệ sinh lao động.
Đội quản lý thị trường số 6, Cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh vừa tiến hành giám sát.
Và tiêu hủy trên 12.000 sản phẩm là máy hút tinh dầu là hàng hóa giả mạo nhãn hiệu.
Tiếp tục tăng cường kiểm tra, xử lý nghiêm các trường hợp mua bán.
Khuyến mại tiếp thị thuốc lá điện tử.
Đội quản lý thị trường số 6 thực hiện việc giám sát tiêu hủy tăng vật là 400 máy hút tinh dầu, thuốc lá điện tử.
Có tổng trị giá 48 triệu đồng.
Đây là tang vật của vụ việc kiểm tra một hộ kinh doanh tại phường 6 quận 4 tp hcm.
Cùng ngày, đơn vị đã phối hợp phòng tài chính kế hoạch, phòng tư pháp quận 6.
Các chủ sở hữu công nghiệp nhãn hiệu LV, Chanel, Dior, Adidas, Gucci.
Tiến hành giám sát tiêu hủy hàng hóa giả mạo nhãn hiệu của 57 vụ việc vi phạm hành chính.
Với tổng số hơn 12 đơn vị sản phẩm có tổng trị giá gần 280 triệu đồng.
Việc tiêu hủy và giám sát tiêu hủy được thực hiện theo đúng quy định và đảm bảo an toàn.
Thời gian gần đây thì giá cà phê liên tục tăng theo chiều thẳng đứng, đạt ngưỡng là 60.000 đồng mỗi kg.
Theo đánh giá thì đây là mức giá cà phê cao nhất trong vòng 15 năm qua.
Theo Hiệp hội Cà phê Cacao Việt Nam, giá và sản lượng xuất khẩu cà phê gần đây tăng do thiếu nguồn cung.
Thời gian qua, Việt Nam đứng đầu thế giới.
Về sản lượng cà phê Robusta, nhu cầu về cà phê Robusta những năm gần đây liên tục tăng.
Ngoài ra, tình hình lạm phát thời gian qua làm cho giá nguyên, nhiên vật liệu đều tăng.
Nhất là giá vật tư nông nghiệp tăng từ 2 đến 3 lần làm giá thành sản xuất, chế biến cà phê tăng cao, dẫn đến giá bán tăng.
Từ nay đến cuối năm, nhu cầu vẫn tăng trong khi nguồn hàng ít được cải thiện.
Dự báo sản lượng cà phê năm nay giảm đến 10-15% một năm do thời tiết không thuận lợi.
Do đó, một số nhà xuất khẩu đối mặt với tình trạng thiếu hàng, không đủ hàng để giao trong những tháng cuối năm.
Ngân hàng khó tìm khách vay, doanh nghiệp thì lại không thể tiếp cận với vốn là câu chuyện vẫn luôn diễn ra trong thời gian qua.
Mới đây thì các ngân hàng đã đồng loạt công bố giảm mạnh lãi suất huy động và cho vay, tung hàng chục nghìn tỷ đồng gói tín dụng với lãi suất hấp dẫn dành cho các doanh nghiệp vẫn kêu khó.
Mới đây, đã có thêm một loạt ngân hàng thương mại thông báo giảm lãi suất cho vay từ 0,1 đến 1 điểm phần trăm đối với khách hàng hiện hữu, đồng thời tung các gói tín dụng hàng chục ngàn tỷ đồng với lãi suất thấp.
Thế nhưng không chỉ các doanh nghiệp vừa và nhỏ mà ngay cả những tập đoàn lớn cũng gặp khó khăn tương tự, mặc dù đã là khách hàng nhiều năm vay vốn của ngân hàng.
Quan trọng là bây giờ các doanh nghiệp nó thiếu vốn là do cái hàng tồn nó nhiều, không giải quyết được thì cái tiền quay trở lại.
Để có thể người ta hoạt động nó không còn nữa.
Khi mà người ta huy động vay vốn ngân hàng thì ngân hàng bây giờ người ta cũng phải xem xét rất kỹ về các phương án kinh doanh.
Rất cần cái sự xem xét của các tổ chức tín dụng hay là tháo gỡ các cái thể chế để làm sao người ta có thể tiếp cận và huy động được cái nguồn vốn trong cái lúc khó khăn này.
Theo các chuyên gia, không thể phủ nhận việc các ngân hàng cũng đã cải cách khá nhiều thủ tục cho vay thời gian qua.
Tuy nhiên, trong bối cảnh kinh tế còn nhiều khó khăn, thị trường bất động sản chưa ấm lại.
Nợ xấu lại có dấu hiệu gia tăng, thì các ngân hàng buộc phải kiểm soát và xem xét một cách chặt chẽ khi giải ngân vốn.
Rõ ràng hiện nay thì hệ thống ngân hàng của chúng ta cũng đang đứng trước một cái nguy cơ rủi ro về nợ xấu.
Có nghĩa là những cái khoản tín dụng mà đâu đó có cái chất lượng không đảm bảo hoặc là đặt trong cái bối cảnh kinh tế đang gặp khó khăn.
Thì một số doanh nghiệp họ cũng có khó khăn trong việc thanh toán.
Chính vì vậy họ luôn đưa ra những cái yêu cầu cao hơn hoặc thậm chí là chất lượng ngày càng được siết chặt.
Đối với những cái hồ sơ sau này.
Số liệu của Ngân hàng Nhà nước cho thấy, tín dụng trong 5 tháng đầu năm của toàn hệ thống ngân hàng chỉ trên 3%.
Thay vì mức khoảng 8% đến 9% cùng kỳ năm trước.
Điều này cho thấy thanh khoản ở các ngân hàng đang dồi dào nhưng vốn tín dụng không lưu thông.
Đại diện Ngân hàng Nhà nước cũng cho biết, trong thời gian tới, ngành ngân hàng sẽ chủ động đưa ra nhiều chương trình kết nối.
Trực tiếp tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp trên từng địa bàn quận huyện.
Kết nối ngân hàng doanh nghiệp, gặp gỡ doanh nghiệp, đối thoại doanh nghiệp, nắm bắt cái khó khăn của doanh nghiệp.
Để giải quyết những khó khăn trực tiếp từ phía doanh nghiệp.
Cái điểm thứ hai đó là qua cái hoạt động đối thoại ngân hàng doanh nghiệp.
Thì giúp cho doanh nghiệp nắm bắt về các thông tin, chủ trương, các cơ chính sách của ngân hàng trung ương.
Từ đó cũng thuận lợi trong cái việc tiếp cận tín dụng.
Và cái thứ ba đó là chúng tôi phối hợp với sở ngành quận huyện, các cái phòng kinh tế các quận huyện.
Để thực hiện là nắm bắt kịp thời các thông tin từ phía doanh nghiệp, trực tiếp tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp.
Thực tế cho thấy có nhiều doanh nghiệp thiếu vốn và nhiều ngân hàng thương mại dư thừa vốn.
Tuy nhiên, doanh nghiệp thiếu vốn là những doanh nghiệp đang gặp khó khăn.
Và họ không có đủ điều kiện tiếp cận vốn tín dụng để vay thêm hoặc vay mới.
Do không còn tài sản thế chấp, tài chính không tốt.
Ngược lại, với những doanh nghiệp tài chính lành mạnh, đối tượng các ngân hàng muốn tiếp cận.
Thì lại không có nhu cầu vay trong bối cảnh thị trường vẫn còn khó.
Sự vào cuộc của công nghệ trí tuệ nhân tạo đang giúp minh bạch hóa thông tin.
Những công cụ số kết nối cung cầu thực tế.
Đây được xem là xu hướng công nghệ phổ biến trong giai đoạn bất động sản đang trầm lắng hiện nay.
Phóng sự này cũng khép lại Kinh tế phương Nam hôm nay.
Áp dụng công nghệ vào bất động sản, PropTech là một lĩnh vực khá mới còn lạ lẫm.
Với khá nhiều đơn vị trong ngành.
Tuy nhiên, khi ứng dụng trí tuệ nhân tạo và công nghệ ChatGPT vào thực tiễn.
Công việc trở nên thuận tiện hơn.
Đơn cử như một nhân viên có thể tiết kiệm 80% thời gian để soạn một nội dung tư vấn khách hàng.
Chỉ với thao tác nhờ công cụ ChatGPT soạn văn bản.
Một đơn vị thống kê nếu trước đây cần khoảng 30 nhân viên để xử lý các khâu để ký hợp đồng mua bán.
Thì nay công nghệ đã thay thế gần hết số nhân viên này.
Ngay trong giai đoạn dịch Covid-19 năm 2021, nhờ ứng dụng công nghệ mà một công ty chỉ mất 8 tiếng.
Để bán hết 80% số căn hộ của một tòa nhà. Cái thứ hai, chúng tôi áp dụng AI vào việc là matching, tức là kết nối cái môi giới có khách với môi giới có nhà, tức là.

Nhà rất là khó khăn là không biết chọn môi giới nào thì chúng tôi có những cái hệ thống mà đánh giá.
Theo thống kê, Việt Nam có khoảng 140 triệu smartphone đang được sử dụng.
Cùng với gần 100 triệu dân, đã mở lên một thị trường nhà ở được định giá 24 tỷ đô la Mỹ.
Tiếp cận với khách hàng bằng công nghệ sẽ giúp doanh nghiệp bất động sản tăng khả năng cạnh tranh.
Bởi vì là khi mà nền kinh tế gặp khó khăn thì rất là nhiều người nghĩ rằng là những cái kênh đầu tư.
Như là kênh đầu tư về bất động sản hay là kênh vốn thì luôn luôn là gặp khó khăn đầu tiên.
Tuy nhiên là nếu như mà chúng ta nhìn nhận một cách thực tế thì khi mà thị trường nóng.
Nhiều khi lại không phải là cái thời điểm tốt nhất.
Để mà những cái startup có thể giải quyết được những cái vấn đề thực tế của người dùng.
Cũng như là của những cái nhà đầu tư.
Và chính vì thế thì tôi nghĩ rằng trong cái giai đoạn trầm lắng của thị trường như thế này.
Thì các doanh nghiệp lại có cái tiềm năng rất là lớn.
Lộ trình chuyển đổi số trong ngành bất động sản nằm trong chiến lược chính phủ số.
Vì vậy, trong tương lai ngắn hạn, trí tuệ nhân tạo đóng vai trò một trợ lý hữu hiệu.
Chứ chưa thể thay thế tất cả quy trình.
Do đó có một số lưu ý khi ứng dụng vào ngành này.
Thật ra là khi mà thị trường như thế này bắt đầu nó phải trở lại.
Ngày trước chúng ta có nhiều cái giai đoạn về đầu tư.
Đâm ra là cái giá trị thật nó bị đẩy lên.
Và bây giờ thì nó sẽ phải quay lại, bắt lại cái câu chuyện của cái giá trị thật.
Và cái nhu cầu thật của cái người đó.
Chúng ta nên hiểu là AI chỉ là công cụ để phục vụ cho công việc tốt hơn.
Thay vì chúng ta phải mất nhiều thời gian cho đó thì AI nó sẽ giúp chúng ta.
Những cái công việc mà thay vì ngày xưa chúng ta là làm bằng tay nhiều.
Thì bây giờ AI nó sẽ giải quyết.
Và cái điều đó là để cho môi giới không phải mất nhiều thời gian trên đó.
Và tập trung vào cái việc chăm sóc khách hàng nhiều hơn.
Để tạo ra hiệu quả nhiều hơn.
Về mặt kỹ thuật, ngành bất động sản đang được hưởng lợi từ ưu việt công nghệ.
Tuy nhiên, ở giai đoạn hiện tại, những nhân sự trong ngành.
Vẫn chưa thể bị thay thế hoàn toàn.
Bởi họ vẫn mang lại giá trị bằng cách làm trơn tru quy trình.
Cho cả hai bên bán và bên mua.
Điều đó có thể là câu trả lời cho câu hỏi.
Liệu việc trí tuệ nhân tạo trở nên phổ biến?
Có dẫn đến thất nghiệp cho nhân viên bất động sản hay không?
Rõ ràng trí tuệ nhân tạo chỉ giúp rút ngắn thời gian tìm kiếm bất động sản.
Kết nối người mua và người bán.
Nhưng chưa thể thay thế con người trong tất cả các khâu của quá trình mua bán.